theo thông tin đăng tải đã có người thương vong trong vụ tai nạn

Mạng xã hội lan truyền hình ảnh kèm thông tin về một chiếc xe tải lao xuống vực sâu ở Sapa. Theo thông tin.
Tải đã có người thương vong trong vụ tai nạn. Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật được. Mời quý vị cùng theo dõi. Tối 29 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can đối với hai cán bộ trong lĩnh vực đất đai ở thành phố Long Xuyên.
Theo đó, khởi tố Nguyễn Thanh Phong sinh năm 1988, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Và Nguyễn Thiện Thanh sinh năm 1976, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Vì đã có hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan điều tra cũng đã thi hành lệnh khám xét các địa điểm liên quan đến hai đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào ngày 1 tháng 8 năm 2022, Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Phát hiện tử vong tại nhà riêng. Thời điểm này, ông Trung đang bị đình chỉ công tác để phục vụ việc điều tra một vụ án.
Có liên quan đến sai phạm trong lĩnh vực đất đai đang được Công an tỉnh An Giang thụ lý điều tra.
Ngày 30 tháng 3, Công an huyện Lục Nam, Bắc Giang đang điều tra vụ một người đàn ông tử vong trong vườn cây bạch đàn.
Ở xã Lan Mẫu. Trước đó, một số người dân xã Lan Mẫu phát hiện một người đàn ông tử vong trong vườn cây bạch đàn.
Của một gia đình trong xã và trình báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an xã Lan Mẫu và công an huyện Lục Nam phối hợp cùng các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường.
Thu thập tài liệu và xác minh để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Bước đầu xác định người tử vong đến làm thuê cho xưởng chế biến gỗ của một gia đình ở trong xã Lan Mẫu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam đang xác minh điều tra vụ việc.
Ngày 30 tháng 3, người dân đi tắm biển tại khu vực bãi sau thành phố Vũng Tàu đã phát hiện một bao tải lớn.
Chứa nhiều hộp hình chữ nhật được cuốn băng keo.
Nghi ngờ là ma túy nên người này đã trình báo cơ quan chức năng.
Bước đầu kiểm tra, cơ quan chức năng xác định bên trong bao tải có chứa nhiều gói nghi là ma túy.
Tổng trọng lượng chưa được công bố.
Liên quan đến việc nhiều gói ma túy trôi vào bờ biển Vũng Tàu, trước đó qua công tác trinh sát.
Lực lượng công an thành phố Vũng Tàu đã kiểm tra hành chính một phòng trọ trên đường Đô Lương, phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Tại đây, đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn đã bị bắt quả tang khi đang tàng trữ 1 kg ma túy.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận vào trưa ngày 24 tháng 3, trong lúc thu gom mực tại một bãi biển thuộc phường 10.
LMC đã phát hiện một bao tải màu đen bên trong chứa nhiều gói hình chữ nhật được bọc kín bằng băng keo xám và kể cho Tuấn biết.
Ngày 25 tháng 3, Tuấn ra bãi biển để lấy một gói ngụy trang trong bao tải và đưa về nhà trọ.
Tại khu nhà trọ, Tuấn mở bao tải ra và phát hiện bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy. Tuấn đã chụp ảnh lại với mục đích tìm người bán.
Ngoài 1 kg ma túy thu giữ ban đầu, Tuấn còn khai nhận đã cất giấu thêm 20 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng khác.
Tổng khối lượng khoảng 21 kg. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng ngày 30 tháng 3, lễ thượng cờ Tổ quốc tại giải vô địch Marathon quốc gia và cự ly dài báo Tiền Phong lần thứ 65 năm 2024.
Tiền Phong Marathon đã được tổ chức trang trọng tại Bãi Môn, Mũi Điện, Phú Yên.
Giải Tiền Phong Marathon năm 2024 diễn ra từ ngày 29 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3 với rất nhiều hoạt động ý nghĩa như tri ân.
Tưởng niệm các liệt sĩ hy sinh bảo vệ bến Vũng Rô và tàu không số, thăm hỏi trung tâm ăn điều dưỡng tàu ngầm.
Thăm và tặng quà các đồn biên phòng, hải đăng Đại Lãnh, trao cờ Tổ quốc tặng bà con ngư dân và lực lượng kiểm ngư.
Khám chữa bệnh, cấp thuốc miễn phí cho người nghèo.
Đặc biệt, lễ thượng cờ Tổ quốc trong lòng Tổ quốc diễn ra vào sáng 30 tháng 3 tại bãi Môn, Mũi Điện.
Truyền đi thông điệp về lòng yêu nước, ý chí mạnh mẽ về bảo vệ chủ quyền, biển đảo thiêng liêng.
Với chủ đề Tổ quốc trong lòng Tổ quốc, lễ thượng cờ đã vượt lên một nghi lễ bình thường, ca ngợi tinh thần yêu nước.
Thương nòi, ý chí mạnh mẽ về bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia, khát vọng vươn lên cống hiến và dựng xây đất nước.
Đặc biệt trong lòng bái môn mũi điện mang dáng hình Tổ quốc còn có một dáng hình Việt Nam thu nhỏ hơn nữa.
Được xếp bởi 3.200 đoàn viên, thanh niên, học sinh tỉnh Phú Yên với sắc áo cờ đỏ sao vàng.
Phác họa nên hình ảnh Tổ quốc trong lòng Tổ quốc vô cùng ấn tượng.
Đây là lần đầu tiên một sự kiện thể thao lớn có sự đồng hành và tham gia trực tiếp của cán bộ chiến sĩ.
Và nhân dân Việt Nam ở huyện đảo Trường Sa thân yêu.
Năm nay, giải đấu thu hút sự tham gia của gần 12.000 vận động viên trên cả nước.
Trong đó có các thành viên của đội tuyển quốc gia như Nguyễn Thị Oanh, Nguyễn Văn Lai.
Hoàng Nguyên Thanh, Hoàng Thị Ngọc Hoa, Lê Thị Tuyết.
Ngoài tranh tài ở các cự ly cá nhân, vận động viên đội tuyển các tỉnh thành.
Ngành còn thi đấu tính điểm đồng đội, toàn đoàn.
Ngày 29 tháng 3, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản số 2082 VPCP KGVX.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Về việc gửi hồ sơ Mo Mường và nghệ thuật chèo trình UNESCO.
Cụ thể, xét đề nghị của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ý kiến thẩm định của Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia.
Về việc xin phép ký và gửi các hồ sơ quốc gia Mo Mường và nghệ thuật trèo.
Để trình xét ghi danh vào các danh sách di sản văn hóa phi vật thể của UNESCO.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà có ý kiến như sau.
Đồng ý để trình UNESCO xem xét đưa di sản văn hóa phi vật thể Mo Mường.
Hòa Bình, Thanh Hóa, Ninh Bình, Phú Thọ, Sơn La, Hà Nội và Đắk Lắc.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp.
và di sản văn hóa phi vật thể nghệ thuật trèo.
Thái Bình, Ninh Bình, Hà Nam, Nam Định, Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, Bắc Giang, Thái Nguyên, Hà Nội và Hải Phòng.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Ủy quyền Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch ký các hồ sơ theo quy định.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam chủ trì phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Làm các thủ tục cần thiết để gửi các hồ sơ di sản tới UNESCO.
Bảo đảm thời gian theo quy định của Công ước về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể năm 2003 và pháp luật về di sản văn hóa.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào tạm biệt